hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các cơ chế quản lý để vừa phù hợp với điều ước quốc tế nhưng cũng đảm bảo sự vững chắc ổn định về chính trị xã hội của nước ta.
Hiệp định CPTPP được kỳ vọng là thúc đẩy tăng trưởng kinh tế, tạo thêm nhiều việc làm, giảm nghèo và nâng cao chất lượng sống ở các quốc gia thành viên.
Và có thể nói là tham gia CPTPP sẽ mang đến cho nền kinh tế của Việt Nam nhiều cơ hội cũng như là thách thức.
Cơ hội của Việt Nam khi tham gia CPTPP.
Thúc đẩy cải cách thể chế.
Cắt giảm thuế quan đối với hàng hóa, mở cửa thị trường dịch vụ.
Xóa bỏ gần như toàn bộ thuế nhập khẩu theo lộ trình.
Tự do hóa dịch vụ và đầu tư.
Cơ hội kinh doanh mới cho doanh nghiệp và lợi ích mới cho người tiêu dùng.
Góp phần tăng GDP qua thu hút đầu tư và tăng trưởng thương mại, tăng kim ngạch xuất khẩu.
Thách thức của Việt Nam khi tham gia CPTPP.
Cải cách mạnh mẽ trong môi trường đầu tư kinh doanh.
Thách thức lớn trong lĩnh vực nông nghiệp.
CPTPP đặt ra tiêu chuẩn cao về minh bạch hóa, bảo hộ sở hữu trí tuệ, giải quyết tranh chấp có tính ràng buộc và chặt chẽ.
Nguy cơ đe dọa một số ngành kinh tế sản xuất trong nước cũng như tác động đến lợi ích của người nông dân, người tiêu dùng.
Trên đây là một số cơ hội và thách thức khi Việt Nam chính thức phê chuẩn Hiệp định CPTPP.
Nhiều đại biểu Quốc hội đánh giá tham gia CPTPP là cần thiết và kịp thời.
Đặt Việt Nam và nền kinh tế toàn cầu.
Tạo áp lực cạnh tranh cho các doanh nghiệp. Xin được tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên vừa phát hiện một xe ô tô vận chuyển lâm sản trái phép qua địa bàn.
Trước đó tại xã Sơn Hội, huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên.
Qua công tác tuần tra kiểm soát, công an huyện Sơn Hòa đã phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 81L.
Do Nguyễn Văn Trung, chú huyện Sông Hinh điều khiển, đang vận chuyển lâm sản trái phép qua địa bàn.
Kiểm tra trên xe, lực lượng công an phát hiện 59 khúc gỗ cà te thuộc nhóm 1.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm và tạm giữ toàn bộ số gỗ trên cùng phương tiện để xử lý.
Liên quan đến vụ phá rừng phòng hộ Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Trong 2 ngày 31 tháng 10 và mùng 1 tháng 11, tại huyện Tiên Phước của tỉnh Quảng Nam.
Tòa án Nhân dân huyện Tiên Phước đã mở phiên tòa xét xử các bị cáo.
Gồm có Phùng Văn Bảy, 40 tuổi, Nguyễn Thị Việt, 39 tuổi, cùng chú huyện Tiên Phước.
Và Nguyễn Hoàng Mai, 40 tuổi, chú thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Về tội hủy hoại rừng và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo bản cáo trạng, để có đất trồng keo, trong khoảng thời gian từ tháng 3 đến tháng 6 năm 2000.
Phùng Văn Bảy và Nguyễn Thị Việt đã có cắt hạ và đốt rừng phòng hộ.
Tại khu vực dội lớn, khoảnh 5 6 tiểu khu 556 thuộc thôn 8, xã Tiên Lãnh, huyện Tiên Phước.
Với diện tích là gần 37.000 m2, gây thiệt hại gần 500 triệu đồng.
Đối với Nguyễn Hoàng Mai là cán bộ phụ trách kiểm lâm địa bàn xã Tiên Lãnh.
Nhưng khi phát hiện về việc rừng phòng hộ tại khu vực Dội Lớn bị xâm hại.
Đã không thực hiện đúng nhiệm vụ, quyền hạn theo quy định. Trình độ văn hóa.
Như không lập hồ sơ vụ việc, không kịp thời báo cáo vụ việc.
Hạt trưởng hạt kiểm lâm Quảng Nam và lãnh đạo xã Tiên Lãnh để ngăn chặn.
Xử lý dẫn đến khu vực rừng đã bị hủy hoại với diện tích là hơn 137.000 m2.
Gây tổng tài sản về thiệt hại và môi trường là hơn 2 tỷ đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phùng Văn Bảy 4 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Việt 3 năm tù cho hưởng án treo về tội hủy hoại rừng.
Và bị cáo Nguyễn Hoàng Mai 1 năm tù về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài ra, bị cáo Bảy và Việt phải nộp phạt hơn 300 triệu đồng vào ngân sách nhà nước.
Một văn bản giả chữ ký của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Được tung lên mạng xã hội với động cơ được cho là để thổi giá đất.
Vụ việc đang gây xôn xao dư luận, khiến cho nhiều người đứng ngồi không yên.
Phản ánh của phóng viên Kinh tế và Tiêu dùng về vấn đề này.
Theo đó, văn bản có nội dung.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng giao Sở Giao thông Vận tải.
Tổ chức lập báo cáo đề xuất chủ trương đầu tư xây dựng cầu nối từ đường Bùi Tá Hán.
Sang khu đô thị sinh thái Hòa Xuân.
Phê duyệt hình thức đầu tư xây dựng từ nguồn ngân sách thành phố và các nguồn vốn hợp pháp khác.
Giao Sở Kế hoạch, Đầu tư, Xây dựng, Tài chính, Giao thông Vận tải.
Căn cứ chức năng nhiệm vụ, phối hợp chỉ đạo tiến hành việc xây dựng cầu trên.
Theo đảm bảo đúng quy trình, quy định của pháp luật hiện hành.
Ngày 1 tháng 11, Sở Thông tin Truyền thông thành phố Đà Nẵng đã xác nhận.
Đây chỉ là văn bản giả mạo, không phải văn bản thật.
Đối với cái thông tin này thì chúng tôi đứng ở góc độ là tổ công tác thông tin báo chí của thành phố.
Thì chúng tôi thấy có cái gì đó nó bất bình thường.
Cho nên là tổ thông tin báo chí của thành phố.
Là cũng lập tức phối hợp với các cơ quan liên quan để xác minh các thông tin thật giả.
Thế thì qua xác minh thông tin thì cái phòng quản lý đô thị.
Văn phòng của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng thì họ khẳng định.
Đây là văn bản giả mạo, không phải là văn bản thật.
Và chúng tôi cũng nhận định về cái thông tin này.
Thì chúng tôi nghĩ rằng đây là mục đích của những đối tượng đầu cơ về bất động sản.
Về đất đai trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Là muốn tạo nên cái cơn sốt đất trên địa bàn quận Ngũ Hành Sơn và quận Cẩm Lệ.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đã từng có những tin đồn đoán để làm giá đất.
Cách đây khoảng một tháng, xuất hiện thông tin thành phố xây dựng cảng Liên Chiểu.
Di máy thép ở xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang.
Khiến khu vực này lên cơn sốt đất.
Trong khi đó, phương án triển khai cảng Liên Chiểu chỉ là giai đoạn đầu.
Còn chính quyền thành phố vẫn chưa có quyết định cuối cùng là rời dân hay rời nhà máy.
Cái việc mà tăng giá đột ngột.
Có những lô đất từ khoảng 800 đến 1 tỷ đồng.
Tuy nhiên thì qua khảo sát thị trường.
Hiện nay khoảng tầm 1,5 tỷ đến tỷ 6.
Với cái sự mà tăng đột ngột như vậy.
Thì cái nguy cơ mà rủi ro rất lớn cho người đầu tư cũng như người dân.
Bởi vì cái việc mà thị trường bất động sản mà tăng lên xuống là chuyện bình thường.
Tuy nhiên với thời gian ngắn như vậy.
Mà cái việc mà tăng đột ngột như thế.
Thì bà con khi bà con có ý định đầu tư thì cần cân nhắc kỹ.
Rõ ràng những gì đã xảy ra.
Người dân cũng như nhà đầu tư.
Cần cẩn trọng với những thông tin về đất đai.
Trước khi quyết định mua bán.
Trước việc giá thu mua lợn hơi tăng cao khác thường.
Nhiều ý kiến cho rằng.
Việc giá lợn tăng hoàn toàn là do thị trường trong nước.
Và người chăn nuôi chi phối.
Khi nhu cầu tăng.
Thế nhưng nguồn cung lại không cao.
Do tâm lý e dè tái đàn từ chu kỳ trước.
Tuy nhiên, để hạn chế việc lợi dụng té nước theo mưa.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã đưa ra khuyến cáo.
Người chăn nuôi không nên ồ ạt tăng đàn.
Theo quy nhận định chung từ ngành chăn nuôi.
từ nay đến cuối năm hai nghìn mười tám
Nguồn cung sẽ cao hơn.
Do một số trang trại đã tái đàn.
Trong đợt biến động giá trước.
Do đó, người nuôi cần thận trọng khi tái đàn.
Tránh tái đàn ồ ạt.
Dẫn tới nguy cơ thừa nguồn cung.
Và bị thua lỗ khi cơn sốt giá đi qua.
Theo đề nghị của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Để ổn định thị trường và đảm bảo cho người nuôi có lãi.
Các doanh nghiệp nên giữ giá thu mua lợn hơi.
Ở mức 45.000 đồng một kg.
Đây cũng là cách để nuôi dưỡng thị trường bền vững.
Bởi nếu giá quá cao.
Người tiêu dùng sẽ quay lưng với thịt lợn.
Và chuyển sang sử dụng thực phẩm khác.
Khiến nguồn cung thịt lợn bị dư thừa.
Gây khó khăn cho ngành chăn nuôi.
Nhóm nghiên cứu Doing Business.
Của Ngân hàng Thế giới WB.
Đã công bố báo cáo Doing Business 2019.
Với nội dung là kết quả đánh giá.
Các chỉ số năng lực cạnh tranh năm 2000.
Của 190 quốc gia và nền kinh tế trên thế giới.

Trong đó bao gồm kết quả đánh giá.
Về chỉ số tiếp cận điện năng.
Theo đó thì chỉ số tiếp cận điện năng của Việt Nam.
Năm 2018 xếp hạng cao nhất.
Từ trước đến nay.
Chỉ số tiết kiệm điện năng được đánh giá.
Theo các tiêu chí, thủ tục, thời gian và chi phí.
Để kết nối với lưới điện.
Độ tin cậy cung cấp điện.
Và tính minh bạch của giá điện.
Theo kết quả đánh giá.
Chỉ số tiếp cận điện năng năm 2018 của Việt Nam.
Đạt được mức xếp hạng cao nhất từ trước đến nay.
Đạt 87,94 điểm.
Ở vị trí thứ 27.
Trên tổng số 190 quốc gia và nền kinh tế.
Tăng tới 37 bậc.
So với xếp hạng năm 2000.
Góp phần duy trì đánh giá tích cực.
Về môi trường kinh doanh tại Việt Nam.
Xét riêng về số thủ tục và thời gian thực hiện.
Của ngành điện thì Việt Nam đứng thứ hai.
Trong khu vực ASEAN.
Đây là năm thứ năm liên tiếp.
Chỉ số tiếp cận điện năng của Việt Nam được cải thiện.
Về vị trí là nền kinh tế có chỉ số.
Tiếp cận điện năng cải thiện vị trí nhiều nhất.
Trong khu vực và hiện đứng thứ.
Tư khu vực ASEAN.
Chỉ số này của Việt Nam cũng đang nằm trong nhóm.
Nước tốt nhất của các nước tham gia hiệp định.
CPTPP mà Việt Nam chuẩn bị tham gia.